dự kiến vào chiều ngày năm tháng mười ông nguyễn lộc hà phó chủ tịch ubnd tỉnh sẽ họp bàn với sở lao động thương bình và xã hội về các vấn đề cụ thể chính sách hỗ trợ cho người lao động khó khăn thời gian tới

Trong đó có chính sách hỗ trợ tiền thuê nhà trọ cho người mắc COVID-19 đang điều trị tại nhà trọ. Một nguồn tin cho biết, Công an quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can, thực hiện lệnh khám xét đối với ông Phan Thanh Minh, sinh năm 1983.
Phó trưởng khu phố 2 phường Bình Hưng Hòa B, quận Bình Tân để điều tra về tội tham ô tài sản.
Theo thông tin ban đầu, ông Minh được xác định có hành vi ăn chặn tiền từ các gói hỗ trợ COVID-19 của chính phủ cấp phát cho người dân có hoàn cảnh khó khăn trong khu phố.
Công an quận Bình Tân đang tiếp tục mở rộng xác định trách nhiệm của các cá nhân liên quan đến vụ việc.
Hội đồng Nhân dân thành phố đã có quyết định 97 thông qua và bổ sung các đối tượng được hỗ trợ đợt 3.
Mức hỗ trợ 1 triệu đồng một người với tinh thần chi nhanh nhất, không bỏ sót, không trùng lắp, khi nào người dân sẽ nhận được tiền.
Có khoảng 7,3 triệu người đang sinh sống tại tp hcm được nhận tiền hỗ trợ.
Các quận huyện đang khẩn trương thực hiện các bước giả soát để có danh sách chính thức.
Theo nghị quyết, thành phố sẽ không hỗ trợ cho người đang hưởng lương hưu, người đang hưởng trợ cấp mất sức lao động.
Người lao động đang tham gia bảo hiểm xã hội, người lao động được doanh nghiệp trả lương của tháng 8 năm 2021.
Để tách lọc danh sách.
Thành phố đã chủ trương ứng dụng phần mềm và giao cho công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên phát triển công nghệ phần mềm Quang Trung.
QTSC lập các nhóm nhanh chóng giả soát, đối chiếu và tách lọc danh sách được nhận hỗ trợ.
Về quy định thì các phường, xã, thị trấn sẽ gửi danh sách về QTSC để rà soát, đối chiếu và tách lọc theo 3 nhóm danh sách.
Danh sách những người không hưởng lương tháng 8 năm 2021.
Danh sách những người đang hưởng lương tháng 8 năm 2021.
Danh sách còn thiếu dữ liệu nếu có.
Hiện nay nhiều quận huyện đã hoàn tất việc đổ danh sách và đang chờ kết quả trả về.
Để từ đó lập danh sách người nhận hỗ trợ chính thức trình Ủy ban nhân dân quận huyện duyệt kinh phí.
Trong đợt hỗ trợ này, quận 4 đã rà soát lập danh sách ban đầu với khoảng 168.000 người và chuyển cho QTSC.
Hiện nay thì một số phường xã đã nhận kết quả trả về nhưng vẫn còn nhiều lỗi kỹ thuật đang cần phải khắc phục.
Ông Lê Văn Chiến, Chủ tịch UBND quận 4 cho biết.
Tại quận 10, danh sách ban đầu quận đã chuyển cho QSTC.
Trích lọc là khoảng 155.000 người.
Còn tại Bình Thạnh, Phòng Lao động Thương binh và Xã hội quận đã gửi danh sách rà soát ban đầu của khoảng 380.000 người cho QSTC để trích lọc.
Hầu hết các quận huyện đều đang chờ danh sách do QSTC trích lọc và trả về cho từng phường xã.
Tuy nhiên, theo phản ánh từ các quận huyện, việc ứng dụng phần mềm đang gặp không ít khó khăn.
Có nhiều trường hợp thông tin người dân cung cấp không trùng khớp với thông tin trên hệ thống.
Cụ thể là thông tin của nhiều cá nhân tại cơ quan bảo hiểm xã hội là chứng minh nhân dân.
Nhưng khai báo của người dân lại là căn cước công dân nên danh sách người đang hưởng lương tháng 8 năm 2021.
Theo cơ sở dữ liệu của cơ quan bảo hiểm xã hội được lọc ra chưa đầy đủ.
Danh sách người đang hưởng lương tháng 8 năm 2021 được rà soát dựa trên danh sách người đang đóng các khoản bảo hiểm xã hội tháng 8 năm 2021.
Ngầm hiểu rằng người dân đang được doanh nghiệp, công ty đóng bảo hiểm xã hội.
Nghĩa là vẫn đang được trả lương.
Tuy nhiên, hiện nay phát sinh nhiều trường hợp người dân vẫn đang được công ty, doanh nghiệp đóng bảo hiểm xã hội đầy đủ.
Nhưng lại không được trả lương.
Đây là thỏa thuận giữa người dân với doanh nghiệp để việc tham gia bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế không bị đứt đoạn.
Ảnh hưởng đến quyền lợi về sau.
Ngoài ra còn có những người tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện, tự đóng bảo hiểm xã hội hàng tháng để về già hưởng lương hưu.
Nhiều người thất nghiệp đã lâu nhưng vì bảo hiểm xã hội vẫn ghi nhận đóng tháng 8.
Nên họ sẽ được phần mềm tách vào diện đang được trả lương tháng 8 năm 2021.
Đại diện một phòng lao động thương binh và xã hội chia sẻ.
Cụ thể, 5 nhóm được hỗ trợ.
Theo nghị quyết Hội đồng Nhân dân thông qua, đợt 3 sẽ có 5 nhóm đối tượng được hỗ trợ gồm.
Thành viên trong hộ nghèo, hộ cận nghèo, người thuộc diện hưởng chế độ trợ cấp bảo trợ xã hội hàng tháng đang gặp khó khăn.
Người lao động có hoàn cảnh thật sự khó khăn do bị mất việc làm, không có thu nhập trong thời gian thành phố.
Thực hiện giãn cách xã hội kéo dài, đang thực tế có mặt trên địa bàn xã, phường, thị trấn.
Người phụ thuộc vào đối tượng 2 gồm cha, mẹ, vợ chồng, các con ở nhà nội trợ hoặc không có khả năng làm việc.
Sống phụ thuộc, sống chung trong một hộ đang có mặt trên địa bàn xã, phường, thị trấn.
Chồng, mẹ, vợ chồng và các con ở nhà nội trợ hoặc không có khả năng làm việc, sống phụ thuộc.
Sống chung trong một hộ của người đang hưởng lương hưu, người đang hưởng trợ cấp mất sức lao động.
Người lao động đang tham gia bảo hiểm xã hội, người lao động được doanh nghiệp trả lương vào tháng 8 năm 2021.
Có hoàn cảnh thật sự khó khăn đang có mặt trên địa bàn xã, phường, thị trấn nhóm bốn.
Người lưu trú trong các khu nhà trọ, khu lưu trú, khu dân cư nghèo có hoàn cảnh thật sự khó khăn.